Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết vừa phối hợp triệt phá đường dây đánh bạc quy mô lớn trên địa bàn nhiều tỉnh, thành phố thông qua trang web winxx8.com.
Trang web winxx8.com là trang mạng cá cược, lô đề, cá độ bóng đá có trụ sở tại Casino Shanghai Resort, Campuchia.
Đây là trang mạng đánh bạc theo hình thức thế chấp nhiều loại hình như bóng đá, bóng rổ, quần vợt, casino trực tuyến với nhiều loại ngôn ngữ, trong đó có tiếng Việt.
Qua khám xét, lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 1,5 tỷ đồng cùng nhiều tăng vật giấy tờ liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 9 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Các đối tượng còn lại do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi hoặc do già yếu nên không áp dụng biện pháp ngăn chặn.